Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La vừa ban hành quyết định số 1484 về việc thu hồi và hủy bỏ quyết định nghỉ hưu.
Để hưởng chế độ bảo hiểm xã hội đối với ông Hoàng Tiến Đức, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Việc thu hồi và hủy bỏ quyết định nghỉ hưu đối với ông Hoàng Tiến Đức là đúng theo quy định của pháp luật.
Bởi ông Đức đang trong thời gian bị xem xét thi hành kỷ luật.
Được biết, theo quy định về độ tuổi hưu hiện hành thì ông Hoàng Tiến Đức sẽ nghỉ hưu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Trước đó, các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét xác định rõ ông Hoàng Tiến Đức chịu trách nhiệm trực tiếp.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo, hoạt động của ban chỉ đạo, hội đồng thi, ban chấm thi và các khâu trong quá trình thi.
Thiếu kiểm tra giám sát để nhiều cán bộ vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng.
Một số cán bộ bị khởi tố điều tra xử lý hình sự.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Hoàng Tiến Đức bằng cách hình thức.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Sơn La, nhiệm kỳ 2020.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Bí thư Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, nhiệm kỳ 2015-2020.